Mới đây, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng An ninh mạng.
Công an tp Hà Nội và Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp.
Về hành vi nhận hối lộ để bỏ qua lỗi của phương tiện khi đến đăng kiểm.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2910G có địa chỉ tại bãi đỗ xe công cộng.
Và dịch vụ Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai, Hà Nội.
Bước đầu xác định trung tâm đăng kiểm này có hành vi nhận hối lộ của các chủ phương tiện.
Để sửa chữa, bỏ qua lỗi của các phương tiện đăng kiểm tại trung tâm này.
Quá trình khám xét tại trung tâm đã tạm giữ 18 máy tính, 31 thùng tài liệu, hồ sơ.
Chín tủ tài liệu hồ sơ và 137.280.000 đồng.
Hiện cơ quan công an đã đưa toàn bộ nhân viên trung tâm cùng các tài liệu hồ sơ.
Về hoạt động đăng kiểm phương tiện của trung tâm này về trụ sở để tiếp tục điều tra.
Mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn tại Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án giả mạo.
Trong công tác xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Hưng Yên 8902S.
Và nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8905D.
Cơ quan công an ra lệnh bắt tạm giam đối với 7 bị can gồm Nguyễn Thanh Sơn.
Trịnh Văn Trương, Đỗ Hồng Văn, Vũ Sĩ Kiên và Đỗ Thành Luân, Bùi Ngọc Tân, Chu Sĩ Quý.
Trong quá trình tham gia dây chuyển kiểm định đối với một số xe ô tô tải.
Tại trung tâm đăng kiểm 8902S.
Các bị can trên đã bỏ qua các lỗi vi phạm để cấp giấy chứng nhận kiểm định trái quy định.
Ngoài ra, vào ngày 31 tháng 8 năm 2021, với vai trò là giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8905D.
Nguyễn Thanh Sơn đã nhận 10 triệu đồng của một cá nhân để lập hồ sơ cải tạo xe cơ giới khống.
Và kiểm định, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới.
Cải tạo cho một xe ô tô tải.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành.
Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với bà Đặng Thị Hàn Ni.
Nhà báo Hàn Ni để điều tra về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã mời bà Đặng Thị Hàn Ni làm việc.
Liên quan đến nội dung đơn tố giác của bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Khởi kiện đến nhiều nơi như Công an tỉnh Bình Dương, Công an tp Hồ Chí Minh tố cáo bà Hàn Ni xúc phạm, vu khống cá nhân bà này.
Theo đơn tố cáo, bà Hằng yêu cầu bà Hàn Ni thu hồi, chấm dứt việc sử dụng hình ảnh mà không được sự đồng ý.
Đồng thời bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật.
Tám đối tượng trong ổ nhóm chuyên trộm cắp dây cáp điện ngầm tại các mặt bằng xây dựng gây thiệt hại cho nhà nước.
Hàng tỷ đồng vừa bị công an huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Từ đầu tháng 2 năm 2023 cho đến khi bị bắt, ổ nhóm này đã gây ra hai vụ trộm cắp dây cáp điện ngầm, gây thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Tám đối tượng gồm Nguyễn Hữu Dương cầm đầu, Lưu Thiện Hiếu, Lê Văn Hạnh, Trần Quốc Vương, Trịnh Duy Tuấn, Trịnh Trung Tuyến.
Nguyễn Văn Tuyến và Nguyễn Đức Tuấn. Tăng vật thu giữ gồm 5 kìm cộng lực, một mỏ lết, một xà beng, hai xe ô tô và hơn 1,5 tấn dây cáp đồng.
Được biết sau cờ bạc dẫn đến nợ nần, Dương đã nảy sinh ý định rủ đồng bọn đi trộm cắp dây cáp điện ngầm, lấy lõi đồng bán lấy tiền.
Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trương Văn Hùng, quê tỉnh Nghệ An, 14 năm tù về tội giết người, 4 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng mức hình phạt là 18 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Hùng là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài, Hùng đã hai lần dùng gạch, búa đập vào đầu các nạn nhân để chiếm đoạt tài sản vào tháng 6 và tháng 7 năm 2020.
Hậu quả khiến một nạn nhân bị thương tật với tỷ lệ là 85%. Được biết khi gây án, Hùng chưa đủ 18 tuổi.
Công an huyện Hà Trung chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Thanh Hóa và công an Nga Sơn, Hậu Lộc, Hoàng Hóa, thị xã Bỉm Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Đã huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ đồng loạt đấu tranh.
Xóa 20 điểm phức tạp về ma túy, bắt giữ 18 đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 100 g heroin, hơn 200 viên ma túy tổng hợp.
Đây là đường dây mua bán trái phép chất ma túy do Nguyễn Thị An, chú tại huyện Hà Trung cầm đầu.
An đã chỉ đạo Nguyễn Minh Đức đứng ra điều hành đường dây mua bán ma túy liên huyện.
Quá trình giao dịch, các đối tượng đều liên lạc với nhau bằng sim giác hoặc các ứng dụng như Zalo hay Viber.
Hiện công an huyện Hà Trung và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án này.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh An Giang vừa phát hiện bắt giữ phương tiện khai thác cát trái phép trên địa bàn huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Trong quá trình kiểm tra hoạt động khai thác khoáng sản trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã phát hiện bắt quả tang Sáng Cạp do ông Lê Văn Bé Tám.
chú tỉnh Vĩnh Long điều khiển, đang khai thác cát dưới lòng sông.
Qua kiểm tra, sáng cạp trên đã múc được khoảng 200 mét khối cát.
Quản lý phương tiện không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến việc cấp phép khai thác cát.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, nỗi đau sau vụ tai nạn kinh hoàng làm cho 10 người chết và nhiều người bị thương xảy ra vào ngày 14 tháng 2 vừa qua vẫn chưa nguôi ngoai.
Thế nhưng vẫn còn nhiều trường hợp xe khách bất chấp đi vào.
Đường cấm trên tuyến đường Võ Chí Công, tỉnh Quảng Nam.
Công an huyện Núi Thành ở thời điểm này đang tăng cường công tác tuần tra xử lý các phương tiện đi vào đường cấm và nhiều lỗi vi phạm khác.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Tuyến đường Võ Chí Công đoạn qua địa phận huyện Núi Thành dài 27 km.
Biển báo cấm xe đầu kéo, xe khách và giới hạn tốc độ 60 km một giờ đã được thiết lập.
Tuy nhiên vẫn có không ít trường hợp xe khách cố tình lưu thông như thế này.
Xe chở khách từ Huế.
Đà Nẵng vào Quảng Ngãi và đi sân bay Chu Lai, Quảng Nam đã bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Núi Thành tiến hành lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Đồng thời tuyên truyền cho tài xế biết các quy định cấm trên tuyến đường.
Quán triệt tài xế không tiếp tục thực hiện các hành vi vi phạm.

Chỉ trong vòng chưa đầy 1 giờ đồng hồ, lực lượng chức năng còn xử lý hàng loạt ô tô lưu thông trên tuyến vi phạm tốc độ từ 10 đến 20%.
Vì đây là tuyến đường tránh ven biển nên các phương tiện lưu thông với tốc độ khá cao.
Chúng tôi đã dừng kiểm soát hai phương tiện xe ô tô khách đã đi vào khu vực đường cấm và tiến hành lập biên bản theo quy định.
Đối với hành vi này có mức tiền phạt từ 2 đến 3 triệu và tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Chúng tôi cũng đã dừng kiểm soát 4 lượt phương tiện vi phạm về tốc độ quy định với mức tốc độ từ 10 đến 20 km/h.
Đâu chỉ có xe khách, xe đầu kéo cũng bất chấp lệnh cấm, khiến nguy cơ mất an toàn giao thông tăng cao, nhất là vào thời điểm đêm khuya và rạng sáng.
Mặc dù biết là cấm nhưng xe khách, xe đầu kéo vẫn lưu thông vì đây là cung đường khá vắng.
Tài xế lại không phải trả tiền qua hai trạm thu phí trên tuyến quốc lộ 1A tại Núi Thành và Điện Bàn.
Đặc biệt là các phương.
Tiện đi tuyến Đà Nẵng Quảng Ngãi và ngược lại. Hiện nay thì.
Trên tuyến cũng còn nhiều phương tiện là tham gia lưu thông và vi phạm, cho nên lực lượng cảnh sát giao thông quận Núi Thành tăng cường tuần tra kiểm soát khép kín để mà xử lý các phương tiện. Bên cạnh công tác xử lý cũng tăng cường công tác tuyên truyền để mà phương tiện cũng như người dân tham gia giao thông trên tuyến là nhận thức được cái trách nhiệm của mình khi tham gia giao thông. Theo phản ánh của người dân thì có một số xe, một số khung giờ thì nó lưu thông trên tuyến, đặc biệt là vào các giờ đêm khuya, nên là lực lượng cảnh sát giao thông quận Núi Thành cũng sẽ tăng cường kiểm tra xử lý các trường hợp này. Từ tháng 1 năm 2022 đến nay, đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Núi Thành đã xử lý 160 phương tiện.
Xử phạt gần 600 triệu đồng liên quan đến vi phạm tốc độ, 44 trường hợp đi vào đường cấm, 146 tài xế vi phạm nồng độ cồn và 1.600 lỗi vi phạm khác.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục và tăng cường công tác ra quân.
Xử lý các phương tiện vi phạm trên tuyến Võ Chí Công, kể cả thời điểm đêm khuya và rạng sáng để hạn chế nguy cơ mất an toàn giao thông.
Thưa quý vị, chúng ta đang ở những ngày cuối tháng 2.
Trên nhiều tuyến phố của thủ đô Hà Nội, nhiều loại hoa đồng loạt bung nở.
Sắc tím nhạt của hoa ban, màu trắng tinh khôi của hoa sưa hay màu vàng rực rỡ của hoa phong linh đã thu hút nhiều người ở mọi lứa tuổi xuống phố chụp ảnh, lưu giữ những khoảnh khắc tuyệt vời.
Cuối tháng 2, những cây hoa ban trắng và đỏ nở rộ dọc các tuyến phố Hà Nội.
Trong đó, đoạn đường Bắc Sơn và Hoàng Diệu đối diện đài tưởng niệm liệt sĩ là nơi có nhiều hoa và nở đẹp nhất.
Hoa ở đây chủ yếu là loại ban trắng, bởi vậy địa điểm này thu hút rất nhiều người đến chụp ảnh. Mỗi một loại hoa nó mang một sự đặc trưng khác nhau, nhưng với tôi thì hoa ban mỏng manh.
Rất là đẹp, tại vì giữa Hà Nội nó một cái màu hoa tinh khiết mà mỏng manh mà sắc tím.
Có một cái mùa hoa ban đầu xuân rất là đẹp, rực rỡ để cho mọi người được đến ghi hình.
Một cái đẹp tự hào của Hà Nội.
Những hàng cây hoa ban bung nở, khoe sắc trắng, tím, tạo nên một không gian tươi tắn, sinh động giữa lòng Hà Nội.
Rất nhiều nhiếp ảnh gia đã đến đây để chụp lại những khoảnh khắc đẹp như vậy.
Hoa ban thì nó nở đúng tầm, thế và nó như mình thấy là cái màu của nó đẹp, nó như là đào phai ấy. Thế mà bông thì lại to.
Và đặc biệt là có những cái các cháu bé rồi những người yêu thích chụp ảnh đến đây thì mình muốn ghi lại cái vẻ đẹp của mùa hoa ban này.
Trong những ngày này, cùng với hoa ban thì sắc hoa.
Phong linh vàng rực cũng nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Cây phong linh vàng nở hoa từ tháng 2 đến tháng 5.
Khi nở, những chùm hoa đẹp phủ khắp tán cành tạo nên một vẻ đẹp khiến nhiều người thích thú.
Ở đây nó có một cái đặc điểm là nó nở rộ và hoa vàng, cái màu vàng tươi, khi mà mình đến đây mình cảm thấy rất là cái cảm giác là rất là thoải mái.
Và bạn bè mình thì cũng.
Có những người ở xa ấy thì họ cũng muốn ra Hà Nội và cũng muốn lưu lại những cái kỷ niệm ở ngoài này. Mùa hoa tinh khôi nhưng cũng rất rực rỡ, mang lại vẻ đẹp giản dị, khiến cảnh sắc phố phường Hà Nội thêm cuốn hút. Dù không phải.
Những loài hoa đặc trưng của Hà Nội, nhưng những loại hoa này đã được người dân thủ đô yêu mến và coi như một dấu hiệu tươi đẹp của mùa xuân, mùa trăm hoa đua nở. Thưa quý vị, Việt Nam là quốc gia có bờ biển dài, vùng biển rộng, nên nghề đánh bắt hải sản càng ngày càng phát triển và đóng góp không nhỏ vào sự tăng trưởng của nền kinh tế quốc dân. Từ một nghề cá thủ công quy mô nhỏ hoạt động ở vùng gần bờ, khai thác hải sản.